Vì lợi nhuận và nghiện ngập, nhiều cô gái trẻ, xinh đẹp đã làm bạn với cái chết trắng.
Kết cục của những cô gái này là những ngày tháng thụ án trong tù hay phải trả giá bằng tính mạng của mình.
Hương Trăm bà trùm cộm cán xứ Thanh.
Công an thành phố Thanh Hóa đã điều tra, làm rõ và triệt phá đường dây mua bán ma túy từ Hà Nội về Thanh Hóa tiêu thụ.
Bắt giữ ba đối tượng gồm Nguyễn Thị Hương, tức Hương Trăm, sinh năm 1977, trú tại phường Trường Thi, Trịnh Hữu Tùng, sinh năm 1975, trú tại phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa, Lê Minh Tuấn, sinh năm 1977, trú tại huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội. Khám xét nơi ở của các đối tượng, Công an thành phố Thanh Hóa thu giữ một bánh heroin, 6 viên hồng phiến, 2 viên thuốc lắc, 180 triệu đồng tiền mặt.
Và nhiều dụng cụ dùng để phân chia ma túy. Theo kết quả điều tra ban đầu của cơ quan công an, cầm đầu đường dây mua bán ma túy này là Nguyễn Thị Hương.
Một trong những đối tượng mua bán ma túy cộng cán trên địa bàn thành phố Thanh Hóa, với nhiều chân rết ở nhiều địa bàn khác nhau.
Trong vài năm trở lại đây, do Công an tỉnh Thanh Hóa nói chung, Công an thành phố Thanh Hóa nói riêng.
Đồng loạt gia quân tấn công trấn áp quyết liệt với tội phạm ma túy.
Nhiều đối tượng chân rết của Hương Trăm bị bắt giữ.
Tuy nhiên, Nguyễn Thị Hương đã móc nối với một số đối tượng tỉnh ngoài và các đối tượng trên địa bàn hình thành đường dây mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh.
Trong đó Hương đã câu kết với Lê Minh Tuấn ở huyện Thường Tín, Hà Nội, mua heroin số lượng lớn.
Sau đó đem về cất giấu, chia nhỏ cung cấp cho các địa điểm mua bán trên địa bàn thành phố.
Ngoài ra, Hương sử dụng vật chất để mua chuộc, lôi kéo một số đối tượng để cất giấu ma túy.
Sử dụng nhiều máy điện thoại, nhiều số điện thoại để liên lạc với các đối tượng mua bán ma túy.
Chỉ bán ma túy cho những người thân quen.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ninh đã thi hành lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Hoàng Thị Nghĩa, sinh năm 2000, trú tại thôn Đồng Táng, xã Đồng Trúc, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó ngày.
Tháng 4 năm 2023, tại nhà nghỉ Kim Hoàng tại khu Đông Thịnh, phường Trà Cổ, thành phố Móng Cái.
Công an thành phố Móng Cái đã bắt giữ ổ nhóm gồm 5 đối tượng về các hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Thu giữ tổng cộng 68,915 gam ma túy tổng hợp các loại và một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tiếp nhận vụ án để điều tra theo thẩm quyền.
Quá trình điều tra, mở rộng vụ án đã xác định Hoàng Thị Nghĩa là đối tượng bán ma túy cho nhóm đối tượng trên.
Nghĩa khai nhận bằng thủ đoạn nhận tiền qua tài khoản ảo và gửi ma túy qua dịch vụ chuyển hàng.
Ngày 27 tháng 4 năm 2023, Nghĩa đã bán cho các đối tượng này 12 gói ma túy nước vui với giá 3 triệu đồng một gói và 20 triệu tiền ma túy ketamin.
Ngay sau khi biết nhóm đối tượng tổ chức sử dụng ma túy tại Móng Cái bị bắt, Nghĩa đã tắt điện thoại.
Xóa các tài khoản trên mạng và bỏ trốn.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau hơn 2 tháng truy lùng, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã bắt giữ được Nghĩa.
Đáng nói, Nghĩa bỏ học từ năm lớp 11 để học làm mi, móng.
Nhưng với bản tính ham ăn lười làm, tiền kiếm ra không đáp ứng được các yêu cầu chi tiêu cá nhân.
Nghĩa đã lợi dụng mạng xã hội, đánh bóng hình ảnh dưới tên Hà Tấm để móc nối các đối tượng bán thêm ma túy lấy tiền ăn chơi.
Bốn nam nữ bỏ cả chục triệu mua ma túy, sử dụng xuyên ngày đêm.
Tại Hà Nội, ngày 6 tháng 7 năm 2023, Công an quận Hoàng Mai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can 4 đối tượng, gồm Trần Phương Linh, sinh năm 1990.
Hoàng Thế Huy sinh năm 1986, cùng chú tại Hoàng Mai, Hà Nội. Lê Thiện Long sinh năm 1997, trú tại Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Và Bùi Thị Như Quỳnh sinh năm 2002, trú tại Tiền Hải, Thái Bình.
Để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, dạng sáng 20 tháng 6, tổ công tác công an quận Hoàng Mai và công an phường Mai Động kiểm tra căn hộ tầng 16 trung cư hạng sang trên địa bàn.
Phát hiện 5 đối tượng nghi tổ chức sử dụng trái phép ma túy, cùng một số đồ vật như đĩa thủy tinh, ống hút được cuộn lại từ tờ tiền.
Cùng nhiều gói ni lông tinh thể màu trắng, đèn nháy, loa.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận ngày 17 tháng 6, Quỳnh, Huy, Tuấn.
Đến nhà Linh tại căn hộ trên chơi.
Lúc này các đối tượng muốn sử dụng ma túy nên đã liên lạc mua ketamin và nước vui với giá 25 triệu đồng.
Huy đã chuyển số tiền trên cho người bán qua tài khoản ngân hàng và người giao sẽ gọi điện cho Linh để liên hệ.
Tiếp đó, Huy bảo Quỳnh mua thêm hai gói nước vui của tài khoản Charlie Cuckoo với giá 5,8 triệu đồng.
Nhận được hàng, Huy mang nước vui ra pha cho mọi người sử dụng.
Đêm 19 tháng 6, Linh rủ thêm Long đến căn hộ.
Và nhờ mua thêm hai chỉ ketamin. Huy tiếp tục chuyển số tiền là 7,5 triệu đồng cho một đối tượng để mua về tiếp tục sử dụng.
Ngày 20 tháng 6 thì bị lực lượng chức năng phát hiện.
Khi xét nghiệm nhanh, các đối tượng dương tính với ma túy.
Quá trình giám định làm rõ số tinh thể màu trắng trong túi ni lông thu giữ là ketamin.
Chất lỏng thu giữ được là ketamin, MDMA, nimetazepam.
Hot girl và mối lương duyên với ông trùm Văn Kính.
Dương. Trong vụ việc liên quan tới trùm ma túy Văn Kính Dương và người tình Ngọc Miu.
Hội đồng xét xử đã bác kháng cáo của trùm ma túy Văn Kính Dương và các bị cáo khác, tuyên y án sơ thẩm.
Trước đó, chiều 28 tháng 4 năm 2022, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm tuyên án Vũ Văn Kính Dương và các đồng phạm.
Về loạt tội sản xuất, buôn bán, tàng trữ trái phép chất ma túy, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trốn khỏi nơi giam giữ.
Làm giả con dấu.
Tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo nội dung vụ án, Dương từng nhiều lần vào tù.
Năm 2010, khi đang thi hành bản án ở trại giam thuộc tỉnh Thanh Hóa, Dương bỏ trốn và bắt đầu mua bán hàng trắng.
Dương và đồng phạm sản xuất ma túy với khối lượng lớn.
Nhằm tránh bị phát hiện, nhóm này liên tục thay đổi địa điểm, thuê biệt thự để sản xuất và cất giấu ma túy.
Trong thời gian ngắn, các bị cáo sản xuất tổng cộng 120 kg ma túy với 20 đợt mua bán.
Tiêu thụ ra thị trường 72 viên nén ma túy tổng hợp.
Tháng 7 năm 2020, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm, tuyên phạt Văn Kính Dương mức án tử hình về tội sản xuất trái phép chất ma túy.
Mua bán trái phép chất ma túy, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trốn khỏi nơi giam giữ, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Bị cáo Dương kháng cáo cho rằng mình không phải chủ mưu khởi xướng việc sản xuất mua bán ma túy.
Mà là bị cáo Nguyễn Đức.
Các đồng phạm khác, trong đó có Vũ Hoàng Anh Ngọc, tức hot girl Ngọc Miu, người tình của Dương, xin giảm nhẹ hình phạt.
Vì thấy hình phạt họ bị tuyên trong phiên tòa sơ thẩm quá nặng.
Hội đồng xét xử cho rằng Dương có nhân thân đặc biệt xấu, phạm tội khi đang chấp hành án, hành vi phạm tội đặc biệt nguy hiểm.
Mức án sơ thẩm tuyên là phù hợp nên giữ nguyên.
Từ đó tòa tuyên phạt Dương tử hình về tội sản xuất trái phép chất ma túy, tù trung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
8 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, 3 năm về tội làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức, 1 năm tù về tội trốn khỏi nơi giam giữ.
Còn Nam là người chủ mưu, nghiên cứu sản xuất và sử dụng nhà mình để làm nơi tạo ma túy. Bị cáo phạm tội nhiều lần và có tổ chức.
Không có tình tiết giảm nhẹ đặc biệt nào mới, cần giữ nguyên án sơ thẩm.
Tòa tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Đức Kỳ Nam, Lê Văn Mang, Phạm Bảo Quân, Lê Hương Giang tử hình về các tội sản xuất trái phép chất ma túy, mua bán trái phép chất ma túy.
Các bị cáo Nguyễn Thu Huyền, Phạm Thu Huyền nhận mức án chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Riêng bị cáo Vũ Hoàng Anh Ngọc ăn năn hối cải, chăm hai con nhỏ, phạm tội giúp sức nhưng án sơ thẩm đã tuyên phù hợp nên không giảm nhẹ nữa.
Vũ Hoàng Anh Ngọc bị tuyên phạt 16 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Có thể thấy trong vụ án này, cuộc tình định mệnh của hot girl Ngọc Miu và trùm ma túy Văn Kính Dương khá ly kỳ.
Là người con gái có nhan sắc khiến bao người đàn ông theo đuổi, thế nhưng bỏ qua tất cả, Ngọc Miu quyết theo Văn Kính Dương, một kẻ đứng đầu đường dây sản xuất buôn bán ma túy.
Như kết cục được báo trước, khi đôi tay người tình sa vào còng, số phận của người đẹp cũng định sẵn.
Trong số các bị cáo đứng trước vành móng ngựa trong vụ đại án ma túy sản xuất, buôn bán tàng trữ chất ma túy mà Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử.
Nhiều người để ý tới một phụ nữ trẻ, trắng trẻo, cao ráo, xinh xắn, khuôn mặt sáng sủa, đó là Ngọc Miu.
Ngọc Miu là tên gọi khác của bị cáo Vũ Hoàng Anh Ngọc.
Ngọc Miu nổi tiếng không chỉ vì nhan sắc mà còn là người tình của Văn Kính Dương.
Một ông trùm khét tiếng trong đường dây sản xuất, buôn bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Bị cơ quan công an triệt phá vào năm 2019. Vụ án nổi tiếng về quy mô sản xuất, tính chất đặc biệt nghiêm trọng và số lượng ma túy được các đối tượng dùng phạm tội.
Đường dây được tổ chức tinh vi, thủ đoạn táo tợn trên phạm vi cả nước và trong thời gian dài dưới sự điều hành của Văn Kính Dương.
Văn Kính Dương được xem là ông trùm của đường dây phạm tội.
Với quá khứ bất hảo, nhiều án tích chưa bị xóa, cho đến trước khi bị bắt trong vụ án này.
Về con người Văn Kính Dương.
Có thể đúc rút trong câu một thẩm phán nhận định: thân nhân đặc biệt xấu, nhiều án tích chưa được xóa.
Năm 2008, Dương bị Tòa án Nhân dân quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội xử phạt 5 năm tù giam về tội cướp giật tài sản.
Trong lúc thụ án, Dương phạm tội tàng trữ trái phép chất ma túy, bị Tòa án Nhân dân huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa phạt 7 năm tù.
Tổng hợp hai hình phạt Dương phải thụ án là 10 năm 9 tháng tù.
Thế nhưng khi đang thụ án tại trạm giam Bộ Công an.
Tháng 6 năm 2010, Dương bất ngờ trốn trại và bị bắt chuyển về trại giam công an tỉnh Thanh Hóa để điều tra truy tố.
Trong thời gian tạm giam, Văn Kính Dương tiếp tục cùng một số đồng phạm lập kế hoạch trốn thoát và bị truy nã.
Ra ngoài, y trốn vào thành phố Hồ Chí Minh làm giấy tờ tùy thân giả.
Dương tiếp tục thiết lập đường dây buôn bán chất ma túy từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ.
Cơ quan điều tra đã chỉ ra hàng loạt địa điểm các đối tượng sản xuất ma túy.
Từ Nha Trang, Đồng Nai.
Các quận trên địa bàn tp hcm và tỉnh lân cận.
Số ma túy thành phẩm được Dương chỉ đạo cho các đồng phạm phân phối tới các đầu mối tiêu thụ do chúng thiết lập sẵn.
Do được tổ chức chặt chẽ, tinh vi, vừa sản xuất vừa tiêu thụ.
Nên Văn Kính Dương thu được lợi nhuận khổng lồ, sớm trở thành kẻ giàu có.
Đó có lẽ là lý do mà trùm ma túy bén duyên với người đẹp Ngọc Miu.
Sinh ra ở Hải Phòng, nổi tiếng xinh đẹp, Ngọc Miu là chị cả trong một gia đình khá giả có ba chị em.
Sau đó Ngọc Miu vào thành phố Hồ Chí Minh sinh sống.
Từng là hoa khôi của một trường trung học khi tham gia cuộc thi nữ sinh thanh lịch năm lớp 11 và nổi lên như một hot girl.
Ngọc Miu cũng dở dang việc học khi không hoàn thành hết bậc học trung học phổ thông.
Với vẻ ngoài xinh xắn, Ngọc Miu đã dấn thân vào showbiz.
Là người mẫu trong các MV âm nhạc của ca sĩ nổi tiếng như Đan Trường, Cao Thái Sơn, Phúc Nali.
Sau đó Ngọc Miu kết hôn với một thiếu gia.
Nhưng cuộc hôn nhân sớm tan vỡ.
Khi cả hai có con chung.
Năm 2015, Ngọc Miu quen biết Văn Kính Dương.
Với vẻ hào hoa, chi tiền phóng khoáng, Ngọc Miu đã sớm sa vào vòng tay của trùm ma túy lúc nào không hay.
Ngọc Miu chung sống với Văn Kính Dương như vợ chồng và cả hai có một con chung.
Là nhân tình của Dương, Ngọc Miu luôn được nuông chiều hết mức.
Dương thuê cho một căn hộ cao cấp tại trung cư Sunrise City ở quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Để sống cùng với Lê Hương Giang, một mắt xích trong đường dây ma túy của.
Người đẹp được sắm sửa nhiều đồ dùng sang trọng, đi xe sang.
Và cũng từ đây, Ngọc Miêu đã dần bị lôi vào đường dây của trùm ma túy lúc nào không hay.
Tại căn hộ này chính là nơi Dương dùng để chứa chất ma túy sản xuất được.
Tuy biết người tình có liên quan đến ma túy, sống chung với các đồng phạm khác.
Nhưng có lẽ tiền bạc và nhu cầu ăn chơi khiến Ngọc Miu chấp nhận.
Dù Ngọc Miu là người tình của mình, nhưng Văn Kính Dương vẫn sử dụng Ngọc Miu làm mắt xích quan trọng trong đường dây ma túy.
Với vai trò vận chuyển ma túy thành phẩm.
Dưới vẻ bề ngoài sang trọng, Ngọc Miu thường được phân công để mang ma túy đến những địa điểm đắt đỏ.
như các khách sạn lớn, các trung tâm thương mại để giao hàng.
Hành vi này đã không qua mặt được cơ quan chức năng khi đường dây ma túy của Văn Kính Dương bị đánh sập.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.